Thì mọi người bảo thế tại sao mà việc gì mà phải đi vay lãi như thế?
Rồi là sao dại thế.
Vay gì chúng nó để có mấy triệu mà bây giờ lại khổ như thế.
Giá như mà tôi không đi vay cái số tiền đấy.
Vì phát triển kinh tế riêng.
Thì cuộc sống của tôi bây giờ nó cũng sẽ bình an hơn.
Hai vợ chồng mỗi người đi làm thì nuôi con.
Cuộc sống nó không được dư dả lắm.
Thì cũng đủ ăn.
Rồi là nó cũng không phải suy nghĩ gì về nhiều vấn đề như thế.
Đến bây giờ thì là vợ thì ở nhà.
Chồng cũng không đi làm được cái gì ra tiền, thế nên là cuộc sống cảm giác rất là bế tắc và khó khăn. Tín dụng đen đang tràn về các làng quê nghèo, khiến

Bão tín dụng đen đang tàn.